Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm nông trường Thành Long, xã Thành Long, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Nông trường Thành Long đang trồng 1.000 hectare mía đường nguyên liệu bằng sử dụng công nghệ chính xác, trồng mía, tưới, bón phân tự động qua phần mềm, xử lý cỏ bón phân bằng cơ giới.
Khâu thu hoạch được thực hiện bằng máy hiện đại với mỗi máy thay thế 800 công lao động.
Tập đoàn đang liên kết với các hợp tác xã để trồng mía đường, mang lại thu nhập ổn định cho người nông dân nên đảm bảo nguyên liệu cho nhà máy sản xuất đường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm đến ngành mía đường, trong đó sẽ đẩy mạnh chống buôn lậu và gian lận thương mại, nhất là tại An Giang.
Chính phủ tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho các nhà đầu tư, đầu tư lâu dài, phát huy nguồn lực, bảo đảm quyền lợi chính đáng cho nhà đầu tư, trong đó có các doanh nghiệp mía đường.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nghiên cứu mô hình của công ty để rút ra kinh nghiệm trong việc thúc đẩy phát triển nông nghiệp công nghệ cao, hình thành chuỗi giá trị trong ngành mía đường với quy mô lớn, hiện đại, nâng cao sức cạnh tranh.